Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố đối với hai cán bộ của Chi cục Thủy sản.
Tỉnh Quảng Nam về hành vi nhận hối lộ. Theo đó, công an đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Quốc Việt, 57 tuổi, trưởng phòng tàu cá và dịch vụ tàu cá, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Nguyễn Huỳnh Nam, 40 tuổi, Phó trưởng phòng khai thác và bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Thuộc Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Nam. Hai đối tượng này đã nhận 70 triệu đồng để bỏ qua lỗi.
Vi phạm các tàu cá của ngư dân bị hỏng, qua đó tạo cơ hội cho các chủ tàu được thanh toán hồ sơ.
Đề nghị hỗ trợ nhiên liệu theo quyết định 48 của Thủ tướng Chính phủ. Kết quả điều tra cho thấy.
Hai đối tượng này có liên quan đến vụ lợi dụng chính sách hỗ trợ ngư dân bám biển ở huyện Duy Xuyên.
Mà trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 20 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền thiệt hại hơn 3 tỷ đồng.